Luận cương xác định tính chất của cách mạng Đông Dương lúc đầu là cách mạng tư sản dân quyền, có tính chất thổ địa phản đế.
Sau đó tiến lên làm cách mạng xã hội chủ nghĩa, bỏ qua tư bản chủ nghĩa.
Xác định mâu thuẫn giai cấp diễn ra giữa một bên là thợ thuyền dân cày và các phần tử lao khổ.
Với một bên là địa chủ phong kiến tư bản và đế quốc chủ nghĩa.
Luận cương chính trị năm 30 của Trần Phú khẳng định là phải đấu tranh giai cấp.
Thực hiện cái nhiệm vụ dân chủ đã.
Trước là làm cách mạng dân tộc, sau là làm cách mạng thế giới.
Thì phải đổi tên Đảng Cộng sản Việt Nam thành Đảng Cộng sản Đông Dương cho nó có tính chất rộng rãi hơn.
Tức là phải làm cách mạng cả Đông Dương rồi đến làm cách mạng cả thế giới.
Cho nên quyết định đổi tên Đảng Cộng sản Việt Nam thành Đảng Cộng sản Đông Dương chỉ sau 8 tháng.
Với công lao và đóng góp to lớn đó.
Đồng chí Trần Phú đã được Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương tháng 10 năm một nghìn chín.
Bầu làm tổng bí thư đầu tiên của Đảng.
Sáng ngày 18 tháng 4 năm 1931.
Tại cơ quan ấn loát của Đảng, số nhà 66 đường Champagnat.
Nay là đường Lý Chính Thắng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Trần Phú đã bị sa lưới kẻ thù.
Đây là một tổn thất vô cùng to lớn đối với Đảng và cách mạng Việt Nam.
Đang trong thời kỳ phục hồi, củng cố và phát triển.
Chế độ tàn bạo của nhà tù đã làm sức khỏe của đồng chí suy kiệt.
Bệnh tràng nhạc.
Và bệnh lao phổi tái phát nặng hơn.
Để mong có thể khai thác những bí mật của cách mạng.
Bọn cai ngục đã đưa đồng chí Trần Phú tới nhà thương để chữa trị.
Song do bệnh tình quá nặng.
Đồng chí đã trút hơi thở cuối cùng khi mới 27 tuổi.
Trước khi hy sinh, đồng chí Trần Phú đã nhắn nhủ các đồng chí của mình.
Hãy giữ vững chí khí chiến đấu.
Câu nói nổi tiếng của Tổng Bí thư Trần Phú.
Đã trở thành vũ khí, phương châm, lý tưởng sống.
Ý chí quyết tâm phấn đấu.
Cống hiến của các thế hệ cán bộ, đảng viên và tuổi trẻ Việt Nam. Chí khí đây là cái chí khí của người cộng sản. Mà giữ vững chí khí của người cộng sản đây trước hết là giữ vững cái lý tưởng, lập trường, quan điểm. Thứ hai là giữ vững cái nhân cách của người cộng sản để trong bất kỳ một cái hoàn cảnh nào anh vẫn giữ được cái bản lĩnh chiến đấu, cái sức lan tỏa, để rồi từ đó mà cái lý tưởng cộng sản của chúng ta tiếp tục được tiếp nối và phát triển. Đây là một lời nhắn gửi trong một cái hoàn cảnh cụ thể, nhưng mà áp dụng vào trong các cái điều kiện lịch sử khác nhau thì nó có cái sức lan tỏa.
Là một giá trị văn hóa. Và chúng tôi cho rằng là hãy giữ vững chí khí chiến đấu cùng với nhiều cái lời hiệu triệu khác của các đồng chí lãnh đạo tiền bối của Đảng ta thì nó tạo thành một cái bó đuốc. Những bó đuốc này là luôn son soi sáng dưới cái góc độ giá trị của văn hóa để nó làm thăm giàu có hơn, phong phú hơn cái đời sống văn hóa tinh thần của Đảng ta. Mặc dù quãng đời hoạt động không dài.
Nhưng đồng chí Trần Phú đã có những đóng góp to lớn.
Quan trọng đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
trong thời kỳ sôi động quyết liệt nhất của những năm một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm ba mươi một
Là tấm gương sáng về đạo đức cách mạng.
Chí công vô tư cho tất cả chúng ta học tập.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Đó là tấm gương tận chung với nước, tận hiếu với dân.
Cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
và giải phóng giai cấp với ý chí.
Niềm tin mãnh liệt vào lý tưởng cộng sản.
Vào thắng lợi cuối cùng của cách mạng. Đó là chí khí, cốt cách kiên trung của người cộng sản và là tấm gương.
Do đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố dẫn đầu đã đến dâng hương tưởng niệm đồng chí Trần Phú tại di tích số.
Đây chính là nơi đồng chí Trần Phú đã viết bản dự thảo luận cương chính trị của Đảng.
Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay Hà Nội đã tổ chức lễ khai trương phố sách tại phố 19 tháng 12, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Với không gian đẹp, nhiều cuốn sách hay, tiện ích, phố sách là điểm đến hấp dẫn trong những ngày nghỉ lễ.
Và hứa hẹn sẽ đáp ứng niềm mong mỏi và sự kỳ vọng của độc giả yêu sách.
Tới tham dự lễ khai trương có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội. Phố.
9 tháng 12 là tuyến phố đầu tiên của Hà Nội được dành riêng cho sách.
Nơi giới thiệu những tác phẩm hay, những bộ sách mới.
Nơi độc giả có cơ hội tiếp cận với nhiều thể loại sách, tham gia các hoạt động giao lưu.
Tọa đàm về sách với các tác giả ở trong và ngoài nước.
Ngay từ rất sớm, đã có rất đông các độc giả thuộc mọi lứa tuổi đến với phố sách.
Không gian phố sách Hà Nội.
Gồm 16 gian hàng được thiết kế và xây dựng hài hòa.
Với cảnh quan kiến trúc vốn có của khu vực xung quanh.
Ngay sau lễ khai trương phố sách, nhiều hoạt động giao lưu, tọa đàm, giới thiệu sách đã được diễn ra.
Mở màn là chương trình Tuổi thơ Hà Nội thời bao cấp.
Giới thiệu cuốn sách Khu tập thể có giàn hoa tím của tác giả Đức Phạm do nhà xuất bản Kim Đồng tổ chức.
Hy vọng rằng phố sách Hà Nội sẽ đáp ứng được niềm đam mê đọc sách của bạn đọc.
Trở thành không gian tri thức văn hóa, là điểm đến hấp dẫn mang đậm dấu ấn Thăng Long Hà Nội.
Bất chấp thời tiết nắng nóng trong 2 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhiều người dân thành phố các tỉnh lân cận vẫn đổ về các khu vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các khu vực như Thảo Cầm Viên, Đầm Sen, Suối Tiên.
Lượng người đến đây đông hơn bình thường gấp nhiều lần.
Khiến các địa điểm vui chơi này phải hoạt động hết công suất.
Mới đáp ứng đầy đủ nhu cầu của dòng người đổ về.
Sáng ngày 30 tháng 4, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đổ về Thảo Cầm Viên Sài Gòn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh để vui chơi khiến nơi này đông nghịt người.
Ngay từ sáng sớm, lượng người đi xe máy đổ về đây rất đông.
Nên dòng người và xe cộ phải xếp thành hàng dài mới vào được các bãi giữ xe của Thảo Cầm Viên.
Ghi nhận bên trong khuôn viên Thảo Cầm Viên.
Nhiều người dân tranh thủ tận dụng các bãi cỏ có bóng râm.
Che mát để trải bạt làm nơi ăn uống ngủ nghỉ.
Riêng tại Đầm Sen, quận 11, nơi diễn ra lễ hội sắc màu Nam Châu.
Với nhiều tiết mục biểu diễn bắt mắt đến từ nhiều quốc gia khác nhau.
Nên lượng người dân đổ về cũng rất đông.
Các quầy trò chơi như bơi thuyền, câu cá vẽ màu thu hút rất đông các em thiếu nhi đến vui chơi.
Ngoài ra một số khu vực khác như Suối Tiên ở quận 9.
Cũng được nhiều người dân chọn đến tham quan vui chơi.
Do tại đây có hồ bơi thoáng đãng, mát mẻ.
Rất phù hợp với những gia đình có các em nhỏ thích vẫy vùng dưới nước.
Trong thời tiết nắng nóng của những ngày nghỉ lễ.
Sau khi tàu Green Light DPC 5 của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ xanh DP Thành phố Hồ Chí Minh.
Tạm thời ngừng hoạt động để bảo đảm cho khách đăng ký tham quan du lịch đảo Cồn Cỏ.
Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ đã chủ động bố trí tàu công vụ của huyện.
Sang vận chuyển hành khách kịp thời phục vụ du khách.
Theo đó, huyện đảo Cồn Cỏ đã tích cực.
Chủ động chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất tại các điểm tham quan.
Dịch vụ ăn uống và lưu trú trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đồng thời, phối hợp tạo điều kiện cho các đơn vị lữ hành, du lịch xây dựng.
Chương trình tour du lịch đảo Cồn Cỏ nhằm tạo ấn tượng tốt đẹp đối với du khách khi đến đảo.
Huyện đảo Cồn Cỏ là một trong những địa điểm du lịch mới của tỉnh Quảng Trị.
Nhiều du khách lần đầu tiên đến với đảo Cồn Cỏ trong dịp nghỉ lễ.
Rất háo hức được chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang sơ của đảo Cồn Cỏ.
Khám phá lịch sử của hòn đảo từng là đảo anh hùng trong kháng chiến chống Mỹ.
Được biết, trong khi chờ tàu mới, Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị.
Tiếp tục đưa khách du lịch ra thăm quan đảo bằng tàu công vụ của huyện đảo.
Theo số liệu của Cục Cảnh sát Giao thông, trong ngày hôm nay mùng 1 tháng 5.
Cả nước đã xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông.
Số người tử vong ngày hôm nay hơn cả ngày hôm 29 và 30 gộp lại.
Đã nâng tổng số người chết vì tai nạn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ lên 47 người.
Chỉ riêng trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 5, toàn quốc xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 24 người, bị thương 40 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện cao điểm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2017, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã nỗ lực bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kết quả ngày 1 tháng 5 năm 2017 đã kiểm tra xử lý 7.900 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền 4 tỷ 700 triệu đồng, tạm giữ 1.481 phương tiện, tước 666 giấy phép lái xe các loại.
Liên quan đến tình hình giá lợn hơi liên tục giảm xuống.
Ngành nông nghiệp đã phối hợp với nhiều bộ ngành tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Từ việc vận động người tiêu dùng, nhất là công nhân các khu công nghiệp tăng tiêu thụ thịt lợn.
Đến những chính sách xúc tiến dài hơi.
Tuy nhiên, ghi nhận đến hôm nay mùng 1 tháng 5, giá lợn hơi tại một số nơi vẫn chưa có dấu hiệu được cải thiện.
Trại lợn nhà bà Soi ở xã Cát Quế, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội có vài chục con đã đến thời kỳ xuất chuồng.
Nhưng giá lợn hơi mà thương lái thu mua tại khu vực này vẫn chỉ ở mức 16 đồng một kg.
Đây là mức giá rất thấp so với giá thành sản xuất, khiến mỗi con lợn 80 kg xuất bán sẽ bị lỗ khoảng 1,5 triệu đồng. 16.000 nhưng.
Mà chỉ ai mà lợn tạ tư tạ rưỡi mà đẹp thì bán được. Còn ai mà lợn mà xấu với 2 tạ với trên 2 tạ là còn không bán nổi mà ăn.
Thế này nhiều người rể cũng phải muốn bán nhưng mà còn không bán được.
Thế cho nên là cái tình trạng này thì cứ kéo dài thế này thì là nhân dân là nỗ nhiều quá.
Đáng lo hơn là trại lợn gần 100 con của nhà ông Chiến cùng xã.
Hầu hết số lợn này đã đạt trọng lượng trên 100 kg mỗi con.
Ông Chiến cho biết, ở thời điểm nhập giống, mỗi con giống có giá từ 1,5 đến 2 triệu đồng một con.
Nếu bán ra ở thời điểm này, mỗi con lỗ 300 đến 500 nghìn tiền giống. Công đầu tư chăn nuôi hơn 4 tháng trời coi như bỏ đi. Giờ chăn nuôi kiểu này thì chết dở, chán lắm, không dám cho ăn nữa.
công đầu từ chăn nuôi hơn bốn tháng trời coi như bỏ đi
Trong khi chờ những giải pháp lâu dài thì trước mắt người nông dân đang rất cần tiêu thụ được đàn lợn đã đến tuổi xuất chuồng với mức giá hợp lý.
Bởi hàng trăm con lợn như thế này tiêu tốn rất nhiều thức ăn, chỉ một chuồng vài chục con cũng phải chi cả triệu tiền thức ăn mỗi ngày. Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Hôm nay mùng 1 tháng 5, Ngày Quốc tế Lao động. Và Ngày Quốc tế Lao động năm nay tiếp tục là dịp để nhiều chính phủ và tổ chức trên khắp thế giới tôn vinh những người đã làm việc hết mình vì sự phát triển của đất nước, đồng thời là cơ hội để người lao động bày tỏ tiếng nói, yêu cầu được cải thiện điều kiện làm việc. Trong thông điệp đưa ra.
Thiết lập các văn phòng nhằm giúp đỡ người lao động muốn đi xuất khẩu lao động, đặc biệt là tới Hàn Quốc, Thái Lan và Malaysia. Tại Nga, từ năm 1992, ngày mùng 1 tháng 5 được gọi là ngày lễ lao động vào mùa xuân. Trong ngày này, trên toàn nước Nga luôn diễn ra các hoạt động quần chúng sôi nổi, các cuộc diễu hành hoành tráng tại quảng trường Cách mạng tháng 10 ở.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sau đó, theo cảnh sát trưởng thành phố San Diego, vẫn chưa rõ có bao nhiêu người có mặt ở hồ bơi vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Trong số 7 người bị thương, có 4 người phụ nữ gốc Phi, hai người đàn ông người Mỹ gốc Phi và một người gốc Tây Ban Nha.
Một người phụ nữ đã qua đời tại bệnh viện, trong khi 6 người khác vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện danh tính nghi phạm và động cơ gây án vẫn chưa được xác định.
Trong khi đó, ít nhất 27 người bị thương khi chiếc máy bay của hãng hàng không quốc gia Nga Aeroflot đi vào vùng nhiễu động.
Khi đang trên đường bay từ Moscow đến Bangkok.
Hãng thông tấn TASS của Nga dẫn lời phụ trách bộ phận lãnh sự tại Đại sứ quán Nga ở Thái Lan cho hay.
Nhiều người bị gãy xương và bầm tím khắp cơ thể, song không nguy hiểm đến tính mạng.
Báo cáo của Đại sứ quán Nga tại Thái Lan có 24 nạn nhân là người Nga, 3 người Thái Lan và 15 người đã được đưa đến bệnh viện.
Sau khi chiếc máy bay hạ cánh ở thủ đô Bangkok.
Hãng hàng không Aeroflot ngay sau đó ra thông cáo cho biết.
Phi hành đoàn đã không kịp cảnh báo cho hành khách do vùng nhiễu động vẫn đang trong điều kiện thời tiết rất tốt.
Trong bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang giữa Mỹ và Triều Tiên.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục tăng cường thảo luận với các đồng minh ở châu Á.
Nhằm bảo đảm duy trì sự phối hợp gây áp lực với Bình Nhưỡng trong vấn đề chương trình hạt nhân và tên lửa của nước này.
Trong hai cuộc điện đàm riêng rẽ với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha và Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tổng thống Mỹ đã thảo luận về các phương thức.
Nhằm duy trì áp lực về ngoại giao cũng như kinh tế đối với Triều Tiên.
Ông Trump và hai nhà lãnh đạo Thái Lan, Singapore cũng đề cập tới các hợp tác an ninh, đầu tư, thương mại.
Cũng như sự phối hợp đối phó với các thách thức trong khu vực và toàn cầu.
Trước đó, Tổng thống Trump cũng đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Philippines Rodrigo Duterte.
Về nhiều vấn đề song phương và thế giới, trong đó có tình hình Triều Tiên.
Theo các chuyên gia, các bước đi ngoại giao của chính quyền Tổng thống Trump không hoàn toàn có nghĩa.
Washington đang chuẩn bị hành động mạnh tay với Bình Nhưỡng.
Mà có thể là nhằm xây dựng một liên minh lớn hết mức có thể trong khu vực để gây sức ép với Triều Tiên.
Theo đó, một sức ép từ nhiều phía sẽ mạnh mẽ và hiệu quả hơn.
Và điều quan trọng là không cần phải phụ thuộc vào hành động của Trung Quốc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.